Tổ chức lễ tôn vinh người hiến máu tiêu biểu toàn quốc năm 2018 nhằm hưởng ứng Ngày Quốc tế người hiến máu 14 tháng 6. Đến tham dự buổi lễ có đồng chí Uông Chu Lưu, Phó Chủ tịch Quốc hội. Buổi lễ tôn vinh 100 người hiến máu tiêu biểu toàn quốc từ 63 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và 6 bộ ngành.
Trong đó có 70 đại biểu đã hiến máu từ 8 đến 30 lần, 21 đại biểu đã hiến máu từ 31 đến 63 lần.
Tiêu biểu có hai đại biểu hiến máu 64 lần. Hầu hết các đại biểu vừa hiến máu tình nguyện, vừa vận động hàng nghìn người cùng tham gia hiến máu.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu hoan nghênh và đánh giá cao Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động hiến máu tình nguyện.
Và Ban chỉ đạo các tỉnh, thành phố trong nhiều năm qua đã tổ chức nhiều hoạt động tôn vinh người hiến máu tình nguyện tiêu biểu từ cấp cơ sở tới trung ương.
Đây là việc làm có ý nghĩa, thể hiện sự trân trọng, tri ân của toàn xã hội và cộng đồng đối với người hiến máu để cứu người khác.
Ngoài gói bổ sung 3.000 tỷ đồng, Bộ Xây dựng mới đây đã đề nghị Chính phủ cấp bù lãi suất cho vay cho các tổ chức tín dụng với số tiền hơn 3.400 tỷ đồng để phát triển nhà ở xã hội.
Cuối tháng 5 vừa qua, Bộ Xây dựng đã có văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ bổ sung thêm 3.000 tỷ đồng vào gói cho vay hỗ trợ nhà ở xã hội.
Nhằm giải quyết tiến độ phát triển nhà ở xã hội mới chỉ đạt khoảng 30% so với mục tiêu đề ra trong chiến lược phát triển nhà ở quốc gia đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2030.
Vấn đề tiến độ gặp nhiều ách tắc chủ yếu là do khó khăn về nguồn vốn.
Từ khi kết thúc gói hỗ trợ 30.000 tỷ đồng, đến nay mới chỉ bổ sung thêm được 1.000 tỷ đồng để hỗ trợ việc mua nhà.
Theo Bộ Xây dựng, con số này quá ít so với nhu cầu thực tế.
Trước khó khăn về nguồn vốn, ngoài gói bổ sung 3.000 tỷ đồng, Bộ Xây dựng còn đề nghị Chính phủ cấp bù lãi suất cho vay cho các tổ chức tín dụng với số tiền hơn 3.400 tỷ đồng.
Đề án quản lý và tổ chức lễ hội chọi trâu Đồ Sơn của Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng vừa gửi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị bán vé lễ hội chọi trâu.
Tuy nhiên, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cho biết Bộ dứt khoát không đồng ý việc bán vé lễ hội.
Theo đề án của Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng thì việc bán vé thu tiền là rất cần thiết, thậm chí sống còn với việc tổ chức lễ hội chọi trâu Đồ Sơn.
Theo đề án, hiện kinh phí cho hoạt động lễ hội không lấy từ ngân sách nhà nước.
Do vậy, toàn bộ kinh phí dành cho hoạt động lễ hội chọi trâu khoảng 10 năm trở lại đây đều từ nguồn huy động xã hội hóa.
Nguồn kinh phí cho lễ hội chọi trâu Đồ Sơn từ nguồn của phường và quận.
Theo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, tại thông tư số 15 và Nghị định số 28 năm 2017 thì không được bán vé thu tiền lễ hội.
Trong cuộc làm việc giữa lãnh đạo bộ với Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng vừa qua, Bộ đã yêu cầu phải xem lại vấn đề bán vé lễ hội Chọi Trâu.
Quan điểm của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch là không bán vé bất cứ lễ hội truyền thống nào.
Các chuyên gia tổ chức xếp hạng tín nhiệm quốc tế Fitch vừa đưa ra nhận định kinh tế Việt Nam đang trên đà tăng trưởng tích cực hơn so với năm ngoái.
Đặc biệt thu hút vốn đầu tư nước ngoài tăng mạnh, tập trung chủ yếu vào các ngành xuất khẩu và điện tử, dự trữ ngoại hối được tăng cường, nợ nước ngoài được kiểm soát chặt chẽ.
Chuyên gia phân tích cao cấp của Fitch tại Việt Nam cho biết, tháng 5 năm 2018, Fitch đã nâng xếp hạng nhà phát hành nợ dài hạn bằng ngoại tệ của Việt Nam từ mức BB trừ lên BB.
Với triển vọng ổn định do dự trữ ngoại hối tăng kết hợp với tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ.
Một trong những yếu tố quan trọng trong việc nâng xếp hạng tín nhiệm cho Việt Nam là tăng trưởng GDP đạt trên 6% năm 2017 và vẫn tiếp tục được dự báo sẽ đạt mức 6,7% trong năm 2018 và các năm tiếp theo.
Động lực chính để Fitch nâng xếp hạng đối với Việt Nam là sự duy trì ổn định kinh tế vĩ mô, khả năng chống chọi với rủi ro bên ngoài mạnh hơn và đáp ứng được các tiêu chí về tài chính.
Theo dự báo của Fed.
Kinh tế Việt Nam có thể đạt mức tăng trưởng 6,7% trong năm 2018, trở thành một trong những nền kinh tế tăng trưởng nhanh nhất khu vực châu Á Thái Bình Dương và nhanh nhất trong số các nước xếp hạng tín dụng BB.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP, các doanh nghiệp đang phấn đấu đạt kim ngạch xuất khẩu thủy sản 10 tỷ đô la Mỹ trong năm 2000.
Dự báo đến cuối năm, tại thị trường quốc tế cũng như thị trường Việt Nam có thể thấy trong tháng tới tôm sẽ có tín hiệu tăng giá trở lại.
Con tôm được xác định là mặt hàng chủ đạo của nhóm hàng thủy sản xuất khẩu của Việt Nam trong ít nhất 10 năm tới, với cơ cấu chiếm từ 45 đến 75% tổng kim ngạch xuất khẩu thủy sản.
Nhưng ngoài những lợi thế Việt Nam đã xây dựng được như có sản lượng, có tôm sinh thái, hàm lượng giá trị tăng cao, công nghệ chế biến hiện đại.
Thì hai vấn đề là lây nhiễm kháng sinh và tạp chất chưa được giải quyết rứt điểm đã gây ảnh hưởng không nhỏ tới sản xuất xuất khẩu tôm.
Vì vậy, cộng đồng doanh nghiệp phải gia tăng các hoạt động kiểm soát, kiểm nghiệm chất lượng theo chuỗi, tại nguồn và thành phẩm.
Điều này sẽ khiến chi phí sản xuất tăng cao, giá thành sản phẩm tăng, hạn chế nhiều nguồn hàng, nhưng đổi lại sẽ bảo đảm giữ được uy tín hàng hóa và niềm tin của khách hàng.
Mặc dù đã được vận động tuyên truyền nhắc nhở, thậm chí yêu cầu ký cam kết không vi phạm, nhưng đến nay tuyến đường cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đoạn chạy qua địa phận huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái vẫn còn tồn tại nhiều điểm vi phạm trên hành lang đường cao tốc.
Theo báo cáo của công ty vận hành bảo trì đường cao tốc Việt Nam, hiện nhiều điểm vi phạm hành lang chủ yếu nằm ở xã Bảo Hưng thuộc lý trình km 116 đến km 100.
Đa số các điểm vi phạm trước đó đã được đoàn liên ngành đến kiểm tra, lập biên bản nhắc nhở nhiều lần và yêu cầu tháo rỡ không tái phạm.
Tuy nhiên, các điểm vi phạm vẫn xây dựng nhà ở, công trình kiên cố trên đất nông nghiệp.
Buôn bán hàng hóa, nước mùi trong hành lang đường cao tốc.
Sau thời gian tuyên truyền nhắc nhở nhưng tình trạng vẫn tái diễn. Vì vậy các ngành chức năng cần phải có những giải pháp mạnh.
Để lập lại an ninh trật tự, an toàn giao thông trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Nhân kỷ niệm 75 năm ra đời Đề cương về văn hóa Việt Nam, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia phối hợp với Bảo tàng Văn học Việt Nam.
Tổ chức trưng bày chuyên đề Văn học nghệ thuật trong kháng chiến từ năm 1945 đến năm 1954.
Với gần 200 hình ảnh hiện vật hiện đang lưu giữ tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia và Bảo tàng Văn học Việt Nam.
Giúp cho công chúng hiểu hơn giá trị to lớn, sự định hướng của đề cương về văn hóa Việt Nam.
Những cống hiến của các văn nghệ sĩ lớp đầu tiên đã tiếp nhận những nội dung tư tưởng của đề cương.
Qua đó nhận thức đúng hơn nghĩa vụ và trách nhiệm công dân đối với sự nghiệp xây dựng.
Phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc trong giai đoạn mới. Bản tin xin được tiếp tục với phần tin quốc tế.
Singapore bắt đầu triển khai các biện pháp thắt chặt an ninh tại nhiều khu vực.
Nhằm bảo đảm thành công cho cuộc gặp quan trọng giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un vào ngày 12 tháng 6 này ở khách sạn Capella trên đảo Sentosa.
Lực lượng đặc nhiệm Gurkha tinh nhuệ vốn bảo vệ những sự kiện lớn tại Singapore đã được huy động.
Lực lượng này được trang bị giáp chống đạn.
Toàn thân súng trường và dao để sẵn sàng cho mọi tình huống.
Singapore cũng sẽ huy động số lượng cảnh sát và binh lính lớn chưa từng có để bảo vệ an ninh cho sự kiện.
Hai khách sạn hạng sang The St. Regis và Shangri-La, địa điểm phái đoàn Triều Tiên và Mỹ.
Nhiều khả năng sẽ lưu trú trong thời gian diễn ra sự kiện, được tăng cường an ninh đặc biệt.
Nhiều rào chắn bê tông và kim loại được thiết lập tại một số tuyến đường.
Singapore đã ban hành lệnh cấm mang theo các biểu ngữ, pháo sáng, loa.
Tại những địa điểm gần khu vực tổ chức hội nghị.
Cảnh sát cũng kêu gọi dân chúng hợp tác đối với việc triển khai các biện pháp an ninh tăng cường.
Được đưa vào tuần tới quanh Sentosa và trục đường trung tâm Orchard.
Hoạt động trên không phận Singapore cũng được giới hạn từ ngày 10 đến 14 tháng 6.
Trong thời gian này, tình trạng trễ chuyến bay là hoàn toàn có thể xảy ra.
Dù chủ đề chính tại hội nghị thượng đỉnh G7 năm nay là tăng cường đầu tư.
Cũng như tạo việc làm để thúc đẩy tăng trưởng và.
Bình đẳng giới. Song vấn đề căng thẳng thương mại giữa Mỹ và các đồng minh đã chi phối nội dung nghị sự.
Ngày họp đầu tiên cũng như trong các cuộc gặp song phương bên lề hội nghị.
Phía Nga đã bác đề xuất kêu gọi trở lại G7 và khẳng định.
Moscow đang tập trung vào những khuôn khổ hợp tác và đối thoại khác.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho rằng các nước thành viên G7 cần để Nga trở lại tham gia.
Bởi sự cần thiết của Moscow trên bàn đàm phán.
Tân Thủ tướng Italia Giuseppe Conte.
Cũng ủng hộ đề xuất của Tổng thống Trump, cho rằng việc Nga trở lại khối này.
Sẽ mang lại lợi ích cho tất cả các bên liên quan.
Trong khi đó, EU khẳng định hiện tại chưa phải là thời điểm để Nga trở lại G7.
Thủ tướng Đức Angela Merkel cho hay các đại diện của EU đều nhất trí rằng.
Hiện Nga vẫn chưa đáp ứng được những điều kiện để trở lại G7.
Bên cạnh đó, bà cho biết lúc này còn quá sớm để khẳng định hội nghị thượng đỉnh G7.
Có ra được tuyên bố chung hay không.
Do các nhà lãnh đạo của nhóm vẫn còn chưa đề cập đến thương mại và môi trường.
Hai vấn đề nhạy cảm nhất.
Thủ tướng Đức cũng đề xuất thiết lập một cơ chế đánh giá và đối thoại chung.
Nhằm giảm căng thẳng tại hội nghị.
Pháp và Đức hiện cảnh báo sẽ không ký văn bản tuyên bố chung nếu Washington không nhượng bộ.
Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad đã bất ngờ kêu gọi xem xét lại hiệp định đối tác toàn diện.
Và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương, gọi tắt là CPTPP.
Và cho rằng những nền kinh tế nhỏ như Malaysia sẽ ở thế bất lợi.
Chiểu theo những điều khoản hiện tại của thỏa thuận.
Theo Thủ tướng Mahathir, CPTPP cần phải tính đến mức độ phát triển của các nước khác nhau.
Theo đó, những nền kinh tế yếu hơn cần phải được trao cơ hội để bảo vệ sản phẩm của mình.
Ông Mahathir không bác bỏ tầm quan trọng của những thỏa thuận như CPTPP.
Song cũng không đề cập đến khả năng nước này rút khỏi thỏa thuận.
Thủ tướng Mahathir khẳng định.
Chính phủ ông cần xem xét lại tất cả các thỏa thuận được ký kết dưới thời chính phủ tiền nhiệm.
Bao gồm các thỏa thuận về cơ sở hạ tầng, thương mại và an ninh.
Các quan chức Malaysia sẽ đến Trung Quốc và Singapore để thương thảo lại các dự án mà Malaysia đã ký với các nước này.
Sau khi lên nắm quyền sau cuộc bầu cử ngày 9 tháng 5 vừa qua.
Thủ tướng Mahathir Mohamad tuyên bố ưu tiên của chính phủ mới là giảm nợ quốc gia.
Và cam kết rà soát các dự án lớn do chính quyền tiền nhiệm phê duyệt.
Ông ước tính Malaysia có thể giảm gần 1 phần 5 trong tổng số 250 tỷ đô la nợ quốc gia.
Nhờ hủy các dự án lớn.
Như vậy. Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Nhật Bản đang quan ngại về việc Mỹ tiến hành điều tra về vấn đề nhập khẩu ô tô.
Một động thái có thể dẫn tới việc nâng thuế nhập khẩu ô tô vào Mỹ.
Hiện Mỹ là thị trường chủ chốt cho các nhà sản xuất ô tô của Nhật Bản.
Theo Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Nhật Bản, nếu Mỹ nâng thuế nhập khẩu ô tô.
Điều này sẽ gây bất lợi cho ngành công nghiệp sản xuất ô tô Nhật Bản cũng như làm tổn hại cho chính nền kinh tế Mỹ.
Nếu các rào cản từ phía Mỹ được áp đặt, các nhà sản xuất ô tô Nhật Bản có thể phải nâng giá xe và người tiêu dùng sẽ bị giảm bớt sự lựa chọn.
Ngoài ra, động thái này cũng gây gián đoạn nghiêm trọng các kế hoạch hợp tác giữa nhà sản xuất ô tô với các bên sản xuất linh kiện.
Đại lý, tác động tiêu cực tới nền kinh tế và thị trường việc làm của chính nước Mỹ.
Trong bối cảnh căng thẳng thương mại giữa hai cường quốc kinh tế đang ngày một nóng lên.
Tổng thống Mỹ Donald Trump và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe mới đây đã đồng ý tiến hành các cuộc đàm phán thương mại vào tháng 7 tới.
Năm ngoái, các hãng chế tạo xe Nhật Bản sản xuất khoảng 3,8 triệu xe tại các nhà máy ở Mỹ.
Tương đương khoảng 1/3 trong tổng số 12 triệu chiếc được sản xuất trong nước mỗi năm.